Với những lời chúc tốt đẹp dành cho các em học sinh trong ngày khai giảng năm học mới, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu và đánh trống khai giảng năm học mới tại trường Trung học phổ thông chuyên Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã truyền lời thăm hỏi và lời chúc thành công tới thầy trò trường phổ thông trung học Sơn Tây, chúc thầy trò trường Sơn Tây đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong việc dạy và học.
Thủ tướng khẳng định sự phấn đấu quyết tâm của nhà trường đã đóng góp vào thành công của ngành giáo dục nước nhà. Thủ tướng căn dặn các thầy cô giáo ngoài việc dạy văn hóa thì cần phải quan tâm đến giáo dục đạo đức cho học sinh để các em học sinh phát huy toàn diện, phát huy năng lực sáng tạo.
Thủ tướng nhấn mạnh con người phải có đạo đức, có tài thì mới đóng góp xây dựng được đất nước và mới xây dựng được gia đình ấm no hạnh phúc. Dạy văn hóa rất quan trọng, nhưng dạy lối sống văn hóa càng quan trọng hơn trong thời kỳ hội nhập mới hiện nay.
Trong không khí phấn khởi của ngày khai giảng, Thủ tướng đã đánh trống khai trường với 1.558 học sinh. Đây là năm học thứ 60 của trường Trung học phổ thông Sơn Tây.
Ngay sau lễ khai giảng, Thủ tướng đã trồng cây lưu niệm và trực tiếp vào thăm lớp học giáo dục chuyên đề của trường.
Tại đây, Thủ tướng căn dặn các em học sinh hãy tự giác, tích cực, sáng tạo hơn nữa trong học tập và trong các hoạt động của nhà trường, nỗ lực hết mình, rèn đức luyện tài để sau này trở thành những công dân lương thiện có ích cho xã hội.